Bệnh nhi khám COVID-19 tăng, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh ra văn bản khẩn cho các bệnh viện. Trẻ mắc COVID-19 tăng mạnh, nhiều trẻ cấp cứu trong đêm vì co giật. F0 tăng ca mỗi ngày có đáng lo ngại? Biến thể Delta Cron của COVID-19 là gì và nó được tìm thấy ở đâu?
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, COVID-19 đã đến cuối đường hầm.
Xin chào quý vị đã quay trở lại với bản tin toàn cảnh Covid trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, thành phố Hồ Chí Minh liên tục ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 ở trẻ em tăng lên.
Để chủ động ứng phó với tình trạng này, Sở Y tế tp Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn gửi các bệnh viện.
Sở Y tế tp hcm cho biết, trong những ngày gần đây, trên địa bàn thành phố ghi nhận số lượt trẻ em đến khám.
Tại các bệnh viện nhi do nghi ngờ mắc Covid-19 có xu hướng gia tăng.
Theo báo cáo của các bệnh viện nhi, đặc điểm chung của trẻ mắc COVID-19 là sốt, ho và đau họng, rất ít trường hợp có dấu hiệu nặng.
Do đó, để chủ động ứng phó với tình huống số trẻ em mắc Covid-19 tăng cao, Sở Y tế Tp Hcm yêu cầu các bệnh viện.
Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 và Nhi đồng thành phố tăng số giường điều trị tại khoa Covid lên tối thiểu 300.
Trong đó có 50 giường hồi sức.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu đảm bảo công tác chỉ đạo tuyến, hỗ trợ chuyên môn, tiếp tục tổ chức tập huấn, chuyển giao kỹ thuật chăm sóc.
Và điều trị trẻ em mắc COVID-19 theo hướng dẫn của Bộ Y tế cho các bệnh viện theo cụm điều trị đã được phân công.
Ngoài ra, giám đốc các bệnh viện nêu trên phải chịu trách nhiệm về quyết định cho bệnh nhi mắc COVID-19 điều trị nội trú.
Tại khoa Covid 19 hoặc phòng cách ly tại các khoa lâm sàng khác, tùy theo tình trạng bệnh lý của trẻ.
Đồng thời phải bảo đảm việc phòng chống lây nhiễm.
Song song đó, Bệnh viện Nhi đồng 1 làm đầu mối tổ chức họp các tổ chuyên gia điều trị COVID-19 ở trẻ em của ba bệnh viện nhi.
Thống nhất và có văn bản tham mưu cho Sở Y tế tp hcm cập nhật chỉ định xét nghiệm sàng lọc trẻ em khi đến khám tại bệnh viện.
Để phù hợp với giai đoạn hiện nay của dịch bệnh.
Theo Sở Y tế tp hcm, các bệnh viện quận, huyện, bệnh viện đa khoa có chuyên khoa nhi tổ chức khám sàng lọc.
Điều trị cho trẻ em mắc covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế, sẵn sàng thu dung điều trị các trường hợp mắc covid mười chín mức độ trung bình và nhẹ.
Đối với trẻ không đủ điều kiện cách ly tại nhà, ra soát, chủ động chuẩn bị cơ số giường nội trú ở khu vực điều trị covid mười chín.
Tối thiểu 30% đến 50% tổng số giường dành điều trị cho trẻ em mắc COVID-19 tại bệnh viện.
Liên quan đến tình trạng trẻ nhiễm COVID-19 tại tp hcm tăng gấp nhiều lần so với thời điểm trước.
Các bác sĩ cấp cứu nhi cho biết, đợt dịch này.
Đa số trẻ đi cấp cứu ban đêm vì co giật, kèm sốt có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Hải, trưởng khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi đồng 2 cho biết.
Bắt đầu từ tháng 3, số bệnh nhi đến khám tại bệnh viện tăng lên, kéo theo đó, nhiều trẻ nghi ngờ mắc Covid-19 tăng theo.
Theo đó, mỗi ngày có 400 đến 500 trẻ nghi ngờ mắc COVID-19 cần sàng lọc, trong đó có khoảng 80% trẻ nhiễm COVID-19.
Khoa khám bệnh bệnh viện tiếp nhận bệnh nhi 24 trên 24 giờ.
Bệnh viện bố trí 4 bàn khám cho bệnh nhi là F, trung bình một bàn khám cho hơn 100 bệnh nhi F một ngày.
Số lượng này tăng hơn nhiều so với những tuần trước Tết, khoảng 20 đến 30 trẻ là F0 đến khám một tuần.
Trẻ nhập viện đều là trẻ sốt cao có co giật, nhiều trẻ nhà xa ba mẹ lo lắng quá nên xin nhập viện theo dõi.
Có cả trẻ sơ sinh cũng nhiễm COVID-19.
Số ca cần hỗ trợ hô hấp chỉ chiếm 8% các trường hợp bệnh nhân và may mắn chưa có ca nào tử vong.
Khi trẻ sốt đến khám tại các bệnh viện.
Nhi đồng ở tp hcm có 30% trẻ nhiễm Covid-19, nhưng chỉ có 1% trẻ xin nhập viện vì gia đình quá lo lắng.
Còn lại trẻ đều điều trị và theo dõi tại nhà.
Nếu Omicron gây tình trạng đau rát họng ở nhiều người lớn, thì trẻ em là triệu chứng sốt cao và co giật do sốt.
Các bác sĩ cấp cứu nhi thống kê không chính thức rằng đợt dịch này đa số trẻ đi cấp cứu ban đêm.
Vì co giật kèm sốt có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Dù Covid ở trẻ em ít diễn biến nặng, nhưng cần kiểm soát sốt cho trẻ.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Thu Hậu, trưởng khoa dinh dưỡng Bệnh viện Nhi đồng 2, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Với trẻ em mắc COVID-19 tại nhà, đa số biến thể Omicron chủ yếu ở đường hô hấp trên.
Vì vậy, yếu tố quan trọng nhất là trẻ uống đủ nước để tống đờm virus ra.
Ngoài ra, dinh dưỡng cũng rất quan trọng.
Nếu bình thường trẻ cần 4 nhóm thực phẩm thì hiện tại tăng lên 8 nhóm ưu tiên các chất đạm.
Từ các loại hạt, hạn chế đường từ nước ngọt, bánh kẹo vì nó làm tăng phản ứng viêm ở trẻ.
Với trẻ mắc Covid-19 sau khi âm tính khoảng 2 đến 6 tuần, nếu có biểu hiện sốt cao trở lại trên 38 độ C.
Kéo dài trên 24 giờ, phát ban, phù nề, rối loạn tiêu hóa, mệt, da tái, nhịp tim nhanh, đỏ mắt.
Cần cho trẻ đi khám và điều trị sớm.
Có thể thấy mặc dù được nhận định là không gây bệnh nặng cho trẻ em.
Nhưng những trường hợp trẻ sốt cao đến co giật khi mắc Covid-19 vẫn xảy ra.
Và việc kịp thời có phương án hạ sốt cũng như đảm bảo đủ dinh dưỡng cho các f nhí là rất quan trọng.
Từ nhiều ngày nay, Hà Nội là địa phương ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới cao nhất cả nước.
Các ca mắc tăng mạnh từng ngày và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Cá biệt ngày 8 tháng 3, Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với hơn 32.000 ca mắc.
Vậy F0 tăng cao mỗi ngày có đáng lo ngại hay không?
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu đã có những chia sẻ về vấn đề này.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng.
Việt Nam cho hay.
Hiện bệnh nhân mắc Covid-19 không triệu chứng hoặc triệu chứng rất nhẹ ở Hà Nội.
Đang chiếm tỷ lệ rất cao, khoảng 97.
Tuy vậy, hàng ngày, Hà Nội vẫn ghi nhận có bệnh nhân tử vong vì Covid-19.
Do đó người dân không nên có tâm lý buông xuôi và nghĩ rằng ai rồi cũng thành F.
Theo ông Phu, số lượng F tăng cao sẽ rất nguy hiểm nếu người dân không có ý thức.
Trong việc phòng chống dịch nếu không kìm lại được số ca mắc bệnh mỗi ngày.
F tăng nhiều sẽ kéo theo số bệnh nhân nặng tăng, tỷ lệ tử vong cũng từ.
Đó nhiều hơn, gây quá tải cho hệ thống y tế.
Không phải tất cả những người đã tiêm vaccine rồi đều mắc nhẹ.
Cũng có xác suất chuyển nặng và có trường hợp tử vong.
Cùng với đó, người mắc bệnh rồi có thể tái nhiễm chứ không phải là nhiễm bệnh rồi mà không bị nhiễm nữa.
Quan trọng hơn cả là có thể mắc các di chứng hậu Covid-19.
Về khía cạnh xã hội, ông Phu phân tích, khi số ca F tăng cao.
Nhiều người sẽ phải nghỉ làm, công việc bị đình trệ, ảnh hưởng tới sản xuất.
Làm đứt gãy chuỗi lao động.
Do đó, sản xuất phải đi đôi với việc.
Thực hiện 5K, thực hiện các phương án dự phòng.
Chuyển từ Zero Covid sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch bệnh có hiệu quả.
Để làm kinh tế, nới lỏng nhưng không buông trôi thả lỏng.
Bỏ cấm đi lại, bỏ cấm đoán chuyển sang kiểm soát rủi ro.
Có nhập cảnh, có du lịch, có khách sạn, nhà hàng, có vui chơi giải trí.
Phải đồng bộ tất cả mọi hoạt động một cách an toàn để phòng bệnh.
Chỉ cần đứt chuỗi một khâu nào đó thì sẽ đứt gãy chuỗi sản xuất.
Từ những phân tích trên có thể thấy.
Số lượng F tăng cao mỗi ngày là rất đáng lo ngại.
Điều này thể hiện rõ nhất ở việc nhiều ngày qua.
F tại một số nơi trên địa bàn Hà Nội không liên lạc được với y tế phường.
Người dân phải xếp hàng xin các xác nhận F hay hết thời gian cách ly.
Hoặc chưa được chuyển tầng kịp thời khi trở nặng.
Có phường số F lên đến hàng nghìn, trong khi nhân viên y tế chỉ có 8 đến 10 người.
Nhiều bác sĩ mắc bệnh không tiếp tục làm việc.
Đây là một trong những thách thức rất lớn của hệ thống y tế hiện nay.
Trước thực trạng này, các chuyên gia y tế lo lắng.
Số ca mắc Covid-19 liên tục tăng và liên tục lập kỷ lục mới.
Nên cũng chưa thể khẳng định thời điểm nào Việt Nam sẽ đạt tới đỉnh dịch rồi đi xuống.
Số ca mắc tăng nhanh chóng mặt, còn tỷ lệ tái nhiễm cao của biến thể Omicron.
Cho thấy tâm lý ai rồi cũng trở thành F có thể khiến Hà Nội kéo dài.
Thời gian đạt đỉnh dịch và kéo theo nhiều hệ quả.
Vì vậy, tất cả mọi người cần tuân thủ tốt 5K, hạn chế đi lại, tiếp xúc nhiều.
Khi làn sóng Omicron còn chưa kết thúc.
Thế giới đã ghi nhận thêm một biến thể COVID.
Mười chín mới khác, chứa các yếu tố của cả Delta lẫn Omicron và được đặt tên là Delta Cron.
Đây có phải là một biến thể nguy hiểm hay không?
Mức độ lây lan của nó như thế nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Deltacron là một biến thể của Covid có chứa các yếu tố của cả Delta lẫn Omicron.
Nói cách khác, nó chứa các gen từ cả hai biến thể, khiến nó được gọi là virus tái tổ hợp.
Giáo sư Lawrence Young, nhà virus học tại Đại học Warwick cho biết.
Những tái tổ hợp này phát sinh khi nhiều hơn một biến thể lây nhiễm và tái tạo ở cùng một người, trong cùng các tế bào.
Delta Crohn là sản phẩm của cả hai biến thể Delta và Omicron lưu hành trong cùng một quần thể.
Biến thể đã được xác định ở một số vùng của Pháp và dường như đã được lưu hành từ đầu năm nay.
Theo Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA, đã có báo cáo về việc Delta Crohn được phát hiện ở Mỹ.
Và khoảng 30 trường hợp đã được phát hiện ở Anh.
những trường hợp lây truyền delta crohn từ người sống đều được phát hiện ở mỹ
Người sang người đầu tiên ở Anh dự kiến sẽ được xác nhận trong tuần này.
Tiến sĩ Etienne Simon Lowry thuộc Viện Pasteur cảnh báo rằng.
Có thể có một số loại virus tái tổ hợp khác nhau được hình thành từ Delta và Omicron.
Ông nói, loại chúng tôi thấy ở Pháp, Đan Mạch và Hà Lan trông giống nhau và có thể là tái tổ hợp với cùng loại virus của cha mẹ.
Tuy nhiên, ông nói thêm, các khả năng tái tổ hợp Delta Omicron được báo cáo ở các quốc gia.
Bao gồm cả Vương quốc Anh và Mỹ, dường như kết hợp các mảnh khác nhau từ virus cha mẹ của chúng và do đó khác với Delta Crohn được thấy ở Pháp.
Ông nói chúng tôi có thể cần phải tìm một cái tên khác để chỉ ra những thể tái tổ hợp này hoặc bắt đầu đánh số chúng.
Các chuyên gia đã nhanh chóng nhấn mạnh rằng các biến thể tái tổ hợp không phải là hiếm.
Và Delta Crohn không phải là trường hợp đầu tiên và cũng sẽ không phải là lần cuối cùng xảy ra đối với Covid.
Điều này xảy ra bất cứ khi nào chúng ta ở trong giai đoạn chuyển đổi từ một biến thể nổi trội sang một biến thể.

Người đứng đầu lãnh đạo sáng kiến gen COVID-19 tại Wellcome Trust Sanger cho biết.
Tuy nhiên, chỉ có một số lượng nhỏ các trường hợp Delta Crohn được xác định cho đến nay.
Vẫn chưa có đủ dữ liệu về mức độ nghiêm trọng của biến thể hoặc mức độ bảo vệ của vaccine chống lại nó.
Soumya Swaminathan, nhà khoa học chính của Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tweet vào thứ Ba.
Chúng tôi đã biết rằng các sự kiện tái tổ hợp có thể xảy ra ở.
Với nhiều biến thể lưu hành của SARS-CoV-2, cần phải chờ các thí nghiệm để xác định đặc tính của loại virus này.
Khi một biến mới vừa được xác định, lại có ý kiến cho rằng COVID-19 đã đến cuối đường hầm.
Đây là nhận định của Phó Giáo sư, Tiến sĩ, Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu từ phân tích, đánh giá tình hình thực tế tại Bình Dương.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Kiêm giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Hiện nay việc đánh giá số ca F tử vong chưa rõ ràng.
Ông Hiếu cho rằng nhiều trường hợp tử vong nhưng không hoàn toàn do Covid-19 gây ra.
Ông dẫn chứng, trường hợp tử vong rơi vào người lớn tuổi, người có bệnh lý nền nặng, thậm chí người bị đột quỵ.
Các trường hợp này khi tử vong, ngành y tế sẽ phải xét nghiệm và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Từ đó họ liệt vào danh sách những trường hợp F tử vong, nhưng trên thực tế không phải do Covid-19 dẫn đến tử vong.
Đánh giá tình hình dịch bệnh hiện nay, ông Hiếu nhìn nhận biến thể Omicron mới không tăng nặng như Delta trước đó.
Việc người dân được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 vẫn có thể mắc COVID-19, nhưng hàm lượng virus nhẹ hơn.
Trong đó hầu hết F ở mức không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Nhận định dịch bệnh Covid-19 đã đi đến cuối đường hầm.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu cho rằng.
Dịch covid 19 như một bệnh thông thường khác.
Theo đó, người dân nào mắc Covid-19 có thể đến điều trị chuyên khoa được hưởng chính sách bảo hiểm y tế hoặc dịch vụ theo yêu cầu.
Theo ông Hiếu, việc xem Covid-19 là bệnh thông thường, ngành chức năng và y tế sẽ tập trung nhân lực.
Vật tư đủ khả năng đáp ứng chuyên sâu, hiệu quả về chăm sóc bệnh nhân tốt hơn.
Bên cạnh đó, đại diện Sở Y tế Bình Dương thông tin.
Kể từ nay địa phương sẽ tạm ngưng việc công bố số ca mắc COVID-19, điều này phù hợp với tình hình dịch bệnh hiện nay.
Theo số liệu thống kê từ ngành y tế Bình Dương, thời gian qua số ca mắc Covid-19 tăng cao.
Nhưng hầu hết F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, đặc biệt, nhiều tuần liên tiếp Bình Dương không ghi nhận ca tử vong.
Như vậy, Covid-19 đã thật sự đi đến cuối đường hầm hay chưa?
Sự xuất hiện của biến thể mới lai giữa Delta và Omicron.
Khiến câu hỏi này lại càng trở nên khó đoán hơn với những diễn biến khó lường trong tương lai.
Cùng với đó, trước những lo ngại về khả năng tái nhiễm do nhiều biến thể của Omicron.
Nhiều người lo ngại.
Mắc BA1 Omicron rồi thì có thể mắc lại BA2.
Bác sĩ Trương Hiếu Khanh đã có những câu trả lời cho những thắc mắc này.
Bác sĩ Khanh cho biết, bây giờ đã có BA3, nếu đi sâu vào phân tích gen.
Mai này có thể có thêm BA 4, 5, 6, nhưng bệnh lý y chang nhau thì không cần bàn.
Một biến chủng virus có nhiều nhánh, nhiều dòng khác nhau không phải là chuyện lạ.
Không phải chỉ có ở SARS-CoV-2.
Lúc trước biến chủng Ấn Độ cũng có mấy nhánh nhưng rồi Delta cũng lấn.

Lan nhanh thì sẽ nhanh chóng lấn át BA1.
Về chuyện tái nhiễm mắc BA.1 Omicron rồi có thể mắc lại BA.2.
Câu trả lời là có thể nhưng cực hiếm và cũng ở người có cơ địa đặc biệt.
Theo một nghiên cứu của Đan Mạch thì tỷ lệ chỉ là một vài phần triệu.
Hiếm như thế thì không phải bàn.
Nhiễm Delta rồi có thể tái nhiễm Omicron, tỷ lệ chừng 5 đến 10% nhưng cũng nhẹ.
Tái nhiễm là vì lần mắc bệnh trước đã cung cấp cho cơ thể một lượng kháng thể nhất định rồi.
Mà bản chất Omicron là nhẹ.
Còn nhiễm Omicron thì không sợ tái nhiễm Delta nữa.
Mà Delta có thể đã biến mất trong một số cộng đồng.
Bởi lẽ, con virus nào lây lan nhanh hơn thì con đó sẽ lấn át.
Lây nhanh mà bệnh nhẹ, không quá tải khối hồi sức.
Lây trên một cộng đồng đã tiêm đủ 3 mũi vaccine ngừa COVID-19 thì càng không sao hết.
Cũng cần phân biệt tái nhiễm với tái dương tính.
Tái dương tính là hết bệnh rồi, đang khỏe.
Nhưng buồn buồn là đi xét nghiệm lại bằng test nhanh hay PCR.
Và hốt hoảng vì thấy mình dương tính lại.
Nhưng thật ra, đó là xác virus, không lây, không ảnh hưởng gì đến sức khỏe.
Vì thế bệnh nhân COVID-19 nào mới khỏi bệnh chưa lâu và không có triệu chứng gì.
Thì khỏi cần test để rồi lại bị hù, lại tốn tiền.
Điều cần làm trong lúc này là bảo vệ đối tượng nguy cơ.
Hạn chế sự lây lan cho nhóm này, bảo đảm cho họ tiếp cận được sớm.
Tốt nhất thuốc kháng virus, kháng thể đơn dòng.
Đồng thời cũng cần hạn chế tốc độ lây lan ở môi trường làm việc.
Bằng cách đeo khẩu trang, rửa tay.
Vậy, câu trả lời cho thắc mắc.
Tái nhiễm biến chủng Omicron là không cần quá lo lắng.
F khỏi bệnh cần lấy lại sức khỏe, tăng cường đề kháng.
Tránh tâm lý hoang mang, lo lắng sẽ tái nhiễm.
Chuyển sang những tin tức thế giới đáng chú ý.
Mới đây, thử nghiệm lâm sàng của các nhà khoa học Iceland.
Đã chỉ ra một phương pháp điều trị hiệu quả cho hội chứng suy hô hấp cấp tiến triển.
ARDS đáng sợ trong bệnh COVID-19 dựa trên một thứ sẵn có trong cơ thể người.
Công trình được thực hiện bởi Đại học Y khoa và Khoa học Sức khỏe.
RCSI thuộc Đại học Phẫu thuật Hoàng gia Ireland RCSI và Bệnh viện Beaumont Dublin.
Cho thấy một loại protein kháng viêm tự nhiên trong cơ thể người là alpha 1 antitrypsin.
AAT có khả năng giúp bệnh nhân COVID-19 vượt qua ARDS chỉ sau một tuần.
Trích dẫn nghiên cứu trên tờ Medical Express giải thích.
Các lựa chọn để điều trị cho bệnh nhân COVID-19 bị ARDS hiện nay vẫn còn hạn chế.
Là một loại protein tự nhiên của con người được sản xuất bởi gan và giải phóng vào máu giúp bảo vệ phổi trước mầm bệnh.
Thế nhưng, lượng AAT tự nhiên trong những bệnh nhân COVID-19 nặng này không đủ để bảo vệ họ.
Bệnh nhân COVID-19 dễ bị viêm nặng hơn khắp cơ thể, với tỷ lệ tiến triển thành ARDS và các vấn đề hô hấp nghiêm trọng khác.
Cung cấp thêm AAT có thể giúp bảo vệ chống lại các loại viêm có hại hơn phát sinh trong COVID-19 nghiêm trọng và cả các bệnh khác gây viêm tương tự.
Tiến sĩ Oliver Mark.
CSI nêu rõ. Điều may mắn là AAT có thể được tinh lọc từ máu mà những người khỏe mạnh hiến tặng.
Kết quả nói trên được đưa ra sau một thử nghiệm lâm sàng giai đoạn đầu, trong đó các bệnh nhân được điều trị AAT đã nhanh chóng cải thiện.
Các nhà khoa học đang tiến tới những thử nghiệm lâm sàng quy mô lớn hơn.
Còn tại Hồng Kông, lãnh đạo Hồng Kông Carrie Lam cho biết, đợt bùng phát COVID-19 của thành phố vẫn chưa vượt qua đỉnh điểm.
Mặc dù số ca mắc hàng ngày gần đây có phần chững lại.
Lam nói với các phóng viên, tại thời điểm này chúng tôi không thể thoải mái nói rằng chúng tôi đã qua thời kỳ đỉnh cao.
Các cơ quan y tế báo cáo có 29.381 trường hợp nhiễm mới vào thứ Sáu so với 31.402 trường hợp mới vào thứ Năm.
Ông Lam nói thêm rằng nguồn cung thực phẩm tươi sống từ Trung Quốc đại lục phần lớn đã được phục hồi trở lại mức trước đó.
Sau khi công chúng mua hàng hoảng loạn trong những tuần gần đây.
Hàng ngày chứng kiến một số kệ siêu thị trống rỗng. Tổng cộng.
Kể từ đầu năm 2020, Trung tâm Tài chính Toàn cầu đã ghi nhận gần 650.000 ca nhiễm COVID-19 và khoảng 3.500 ca tử vong.
Hầu hết trong số họ trong 2 tuần qua.
Hồng Kông, giống như Trung Quốc đại lục, đã áp dụng chiến lược động không nhằm tìm cách hạn chế lây nhiễm bằng các biện pháp giảm thiểu nghiêm ngặt.
Ngay cả khi hầu hết các thành phố lớn khác phải sống chung với virus.
Cách tiếp cận của Trung Quốc và Hồng Kông đã được thử nghiệm nghiêm ngặt bởi biến thể Omicron đang lan truyền nhanh chóng.
Hồng Kông ghi nhận nhiều người chết.
Nhất trên 1 triệu người trên toàn cầu trong tuần tính đến ngày 9 tháng 3, theo công bố từ dữ liệu Our World in Data.
Hầu hết đều là người cao tuổi chưa được tiêm phòng.
Một quan chức cấp cao của Trung Quốc giám sát các vấn đề của Hồng Kông, Xia Baolong.
Người đã giúp điều phối phản ứng của Trung Quốc để hỗ trợ Hồng Kông cố gắng ngăn chặn sự bùng phát.
được hãng thông tấn Trung Quốc trích dẫn cho biết, tình hình COVID-19 của thành phố vẫn còn nghiêm trọng.
Và chuẩn bị đầy đủ về mặt tâm lý cho cuộc chiến lâu dài này.
Ông nói thêm rằng.
Chính phủ cần thực hiện công tác chống dịch của mình một cách chính xác như châm cứu.
Và tăng cường sự phối hợp giữa các bộ phận.
Trả lời nhận xét, Lam nói.
Chúng tôi có thể đảm bảo rằng chúng tôi đang nỗ lực hết sức để chống lại dịch bệnh này.
Đồng thời bác bỏ quan điểm cho rằng chính quyền Hồng Kông đã không làm việc hiệu quả.
Và đồng lòng chống lại dịch bệnh.
Thưa quý vị, COVID-19 vẫn cho thấy những diễn biến phức tạp từ những biến thể phụ.
Omicron cũng như những biến thể mới được phát hiện.
Vậy khi nào COVID-19 đến cuối đường hầm?
Đâu là thời điểm để coi đại dịch này là bệnh đặc hữu?
Có lẽ các nhà nghiên cứu vẫn cần thêm thời gian để giải bài toán khó này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.